Tại buổi tiếp ông Park No Hwang, Chủ tịch Giám đốc điều hành hãng thông tấn Hàn Quốc Yonhap.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Việt Nam và Hàn Quốc hiện đang có số lượng công dân sinh sống.
Tại mỗi nước tương đương nhau. Văn hóa Hàn Quốc cũng đang phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Đặc biệt, Hàn Quốc hiện đang là nhà đầu tư nước ngoài thứ hai tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam đang quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo.
Liêm chính, hành động phục vụ người dân và doanh nghiệp, Việt Nam cũng đang tập trung hoàn thiện.
Thể chế, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, phấn đấu vào nhóm đầu của ASEAN.
Đặc biệt là nâng cao năng lực cạnh tranh. Việt Nam luôn hoan nghênh tạo điều kiện thuận lợi cho.
Các doanh nghiệp nước ngoài, trong đó có Hàn Quốc, mở rộng kinh doanh, làm ăn hiệu quả, lâu dài tại.
Việt Nam. Thủ tướng mong muốn là một đối tác của Thông tấn xã Việt Nam, một tập đoàn báo chí lớn.
Của Việt Nam, Yonhap cần tăng cường thông tin về văn hóa, đất nước, con người và môi trường kinh doanh.
Tại Việt Nam, nhất là các thành tựu trong quan hệ hai nước. Đặc biệt, hai bên cần chú trọng thông tin.
Về kết quả và nỗ lực nâng cao sức cạnh tranh, cải thiện môi trường đầu tư của Việt Nam.
Qua đó góp phần thu hút nhiều hơn nữa các hoạt động xúc tiến đầu tư của các tập đoàn.
Doanh nghiệp Hàn Quốc vào Việt Nam, phấn đấu nâng tổng số vốn đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam.
Lên 100 tỷ đô la Mỹ. Cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp, Chủ tịch Yonhap Park No Hwang.
Khẳng định mục đích chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam lần này nhằm thắt chặt hơn nữa quan.
Hệ hợp tác với Thông tấn xã Việt Nam, qua đó góp phần vào việc thúc đẩy quan hệ song phương giữa hai nước.
Ông Park No Hwang cũng cho rằng cộng đồng đông đảo người dân Việt Nam sinh sống tại Hàn Quốc.
Đã hình thành các gia đình đa văn hóa. Hàn Quốc cũng rất quan tâm đối với những đối tượng gia đình.
Đa văn hóa này. Chính phủ Hàn Quốc luôn nỗ lực đẩy mạnh hơn nữa hợp tác toàn diện với Việt Nam.
Trên mọi lĩnh vực.